Kính thưa quý vị, Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ đối tượng Thạch Sơn.
Sinh năm 1984, ngụ tại phường 8, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, sau gần 20 năm lẩn trốn truy nã.
Vì hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 4 tháng 3 năm 2003, Thạch Sơn cùng đồng bọn điều khiển xe máy.
Theo hướng từ Bạc Liêu về Cà Mau để cướp giật dây chuyền.
Khi đi đến đoạn đường thuộc thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện một người phụ nữ đi cùng chiều có đeo một sợi dây chuyền.
Nên Thạch Sơn cùng đồng bọn áp sát, giật sợi dây chuyền rồi bỏ chạy.
Sau đó các đối tượng đem bán sợi dây chuyền lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan công an bắt giữ đồng bọn của Sơn, còn Thạch Sơn thì bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau gần 20 năm lẫn trốn, khuya ngày 29 tháng 1, Thạch Sơn bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Tại ấp Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và chuyển từ tạm giữ sang tạm giam đối với Thi Minh Sang, sinh năm 1992.
Ngụ tại ấp Mỹ Thuận, xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 21 tháng 1 năm 2023, tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp lực lượng công an thành phố Trà Vinh tuần tra trên các tuyến đường nội ô thành phố.
Khi đến đường Võ Nguyên Giáp thuộc khóm 9 phường 7 thành phố Trà Vinh.
Thì phát hiện Sang điều khiển xe mô tô chở một người ngồi sau có dấu hiệu vi phạm nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng yêu cầu Sang đem các đồ vật có liên quan đến hành vi vi phạm để giao nộp.
Thì lúc này Sang lấy ra ba bịch ni lông hàng kính, bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là ma túy, một nỏ thủy tinh, một số dụng cụ có liên quan, nên tổ tuần tra tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ và mời về cơ quan công an làm việc. Qua làm việc, Sang khai nhận ba bịch ni lông trên là ma túy đá.
Mua của một người không rõ nhân thân lai lịch tại quận Bình Thạnh, tp hcm với giá 1 triệu đồng.
Để về sử dụng. Kết quả giám định số tinh thể màu trắng là ma túy. Hiện vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Liên quan tới vụ con dâu cùng với mẹ chồng tìm tình địch tưới xăng đốt vì ghen tuông xảy ra tại thị trấn.
Nam Phước, đại diện lãnh đạo công an tỉnh Quảng Nam cho biết công an huyện Duy Xuyên đang xác minh.
Xử lý vụ việc trên. Do vụ việc có dấu hiệu tội giết người nên công an huyện Duy Xuyên đang thu thập.
Tài liệu xác minh, điều tra ban đầu để chuyển cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Nam giải quyết theo thẩm quyền.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 26 tháng 1, Nguyễn Thị Diễm Phượng sinh năm 2000 cùng với mẹ chồng.
Là Đặng Thị Thống Nhất, sinh năm 1979, cùng trú tại xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn, tìm kiếm một phụ nữ.
Sinh năm 1995, trú tại quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng để đánh ghen vì cho rằng người phụ nữ trên có quan hệ.
Tình cảm với chồng mình. Đến 8 giờ 15 phút ngày 26 tháng 1, khi phát hiện chồng mình đang cõng người phụ nữ.
Trên từ quán karaoke đi ra nên Phượng và bà Nhất đã đánh ghen. Phượng đã dùng xăng đựng trong chai.
Nước tưới vào người phụ nữ rồi dùng bật lửa đốt làm nạn nhân bị thương tích bỏng nặng. Hiện đang.
Được cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng với tình trạng thương tích bỏng độ 3, 4, 35% ở các vị trí đầu.
Mặt, cổ, lưng, tay, mông trái, biến chứng suy hô hấp, choáng bỏng. Sau khi xảy ra vụ việc, Phượng và chồng.
Cũng bị bỏng hai bàn tay và được đưa đến điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với.
Công an huyện Mỹ Xuyên vừa bắt quả tang 10 đối tượng có hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng và sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Vào khoảng gần 1 giờ sáng ngày 30 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp cùng với công an huyện Mỹ Xuyên bất ngờ ập vào căn nhà không số trên đường vào làng điện lực.
Thuộc ấp Hòa Mỹ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, bắt quả tăng 10 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bịch ma túy tổng hợp, 18 viên thuốc lắc và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua làm việc, căn nhà này do Nguyễn Thành Hưng sinh năm 2003 thuê để ở và dùng một phòng cho các đối tượng.
Khác thuê theo giờ để tổ chức sử dụng ma túy.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2024.
Thời gian vừa qua, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã triệt phá nhiều tụ điểm sử dụng ma túy.
Tại các căn nhà cho thuê, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bất ngờ đột kích vào căn nhà.
Do hai đối tượng Phạm Vũ Thanh Thiên, 24 tuổi, quê tại tỉnh Lâm Đồng và Nguyễn Văn Lịch, 33 tuổi.
Quê tại tỉnh Nam Định, thuê tại phường Trảng Giài.
Phát hiện 5 đối tượng đều trú thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang bay lắc trong tiếng nhạc inh ỏi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ lượng lớn ma túy.
Các dụng cụ để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện hai con dao tự chế và một đồ vật bằng kim loại giống khẩu súng bắn đạn bi.
Bọn em đang nhậu thì có tin nhắn của Quyên tới rủ bọn em đi bay.
Lúc đấy bọn em kêu là đợi ăn xong rồi bọn ta lên đón.
Lúc đó em dẫn bọn Quyên qua bên phòng bay, Tường rén cắt âm này nọ.
Rồi Kiệt dẫn vô phòng bay đang sử dụng thì bị công an kiểm tra.
Đầu tháng 7 năm 2022 em có thuê căn nhà ở khu phố 4C phường Trảng Dài.
Nhà có một phòng khách, hai phòng ngủ và một phòng bếp ở phía sau.
Đầu giữa tháng 10 thì em có cải tạo lại căn phòng ngủ, có dán mút cách âm.
Rồi loa đèn để cho khách thuê để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tôi cho thuê một phòng là 2 triệu một đêm. Thường thì một tuần thì cho thuê từ 1 đến 2 phòng ạ.
Bất ngờ đột kích vào tiệm game bắn cá ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Do Lê Văn Trung, 36 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai quản lý.
Công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện Đào Thị Đoan Trinh, 33 tuổi và Đặng Quang Vinh, 29 tuổi.
Cùng với hai đối tượng khác đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ nỏ thủy tinh dùng để sử dụng ma túy.
Cùng một số tăng vật liên quan khác.
Trong thời gian vừa qua thì một số đối tượng đã thuê các cái phòng trọ, các cái căn hộ biệt lập.
Để mà tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong thời gian tới, đội cảnh sát ma túy sẽ tập trung lực lượng, tập trung vào công tác nắm tình hình.
Quản lý chặt các đối tượng có biểu hiện nghi vấn về hoạt động tổ chức hoạt động sử dụng trái phép ma túy.
Để mà phát hiện kịp thời, triệt phá một cách hiệu quả cao nhất.
Ma túy vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an.
Người dân cũng cần nâng cao nhận thức, trách nhiệm trong công tác phòng chống tội phạm nói chung.
Và phòng chống ma túy nói riêng, nhất là đối với chủ cơ sở, người quản lý cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Tích cực lên án, tố giác tội phạm tệ nạn ma túy, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, một nhóm trộm táo tợn mang dao cắt khóa đột nhập nhà dân.
Lấy đi nhiều vật dụng, tài sản. Vì quá hoảng sợ, người trong nhà chỉ biết nằm im, không dám chi hô.
Và theo xác minh, vụ trộm cắp trong ngày Tết xảy ra tại ấp Thuận Thành 2, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thông tin ban đầu, đến dạng sáng ngày 24 tháng 1, có một nhóm bốn đối tượng đột nhập vào nhà.
Trong nhóm này, các đối tượng mang hung khí là dao nhọn đi vào trong nhà. Một đối tượng đã sử dụng kìm để cắt khóa.
Nghe tiếng động, người phụ nữ được nhờ trông coi căn nhà phát hiện có người đột nhập nhưng không dám lên tiếng chi hô.
Nhập vào trong, các đối tượng đã lấy đi nhiều vật dụng tài sản gồm TV, máy in, loa thùng, máy giặt. Tổng tài sản bị mất trộm khoảng 40 triệu đồng.
Công an địa phương hiện đã ghi nhận hiện trường và đang điều tra làm rõ.
Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng có liên quan tới nhóm quái xế đi xe độ tụ tập, lưu thông thành đoàn, nẹt bô phóng nhanh, lạng lách, gây rối trật tự công cộng vào rạng sáng ngày mùng 1 Tết.
Bốn người bị khởi tố gồm Võ Ngọc Thơ quê ở Sóc Trăng, Võ Thanh Toàn quê ở Thanh Hóa, Vũ Đức Minh Hùng và Quách Phú Khang ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó Thơ và Toàn bị bắt tạm giam, Hùng và Khang được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào rạng sáng ngày 22 tháng 1, tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán, tổ công tác đã phát hiện khoảng 100 quái xế trên các xe độ tụ tập, lưu thông thành đoàn, nẹt bô, phóng nhanh, lạng lách, gây rối trật tự công cộng trên đường Bắc Hải ở phường 14 quận 10, đoạn từ Lý Thường Kiệt đến Thành Thái.
Lực lượng chức năng đã bắt được 33 quái xế cùng với 21 xe độ và bàn giao cho công an quận 10 xử lý.
Qua điều tra, công an xác định Thơ, Toàn, Hùng và Khang có vai trò cầm đầu tổ chức tụ họp để đi bão vào rạng sáng ngày mùng 1 Tết.
Sau Tết thì hoạt động kinh doanh vận tải bắt đầu nhộn nhịp trở lại, người dân cũng bắt đầu trở lại với công việc.
Do đó thì số lượng phương tiện tham gia giao thông có chiều hướng gia tăng.
Trên các tuyến cao tốc đi qua địa phận các tỉnh miền Trung như cao tốc Cam Lộ La Sơn, cao tốc Đà Nẵng, Quảng Ngãi, phòng 8.
Cục Cảnh sát Giao thông đã huy động tối đa quân số, duy trì công tác tuần tra kiểm soát và xử lý các phương tiện vi phạm.
Trong đó xe khách mang biển kiểm soát 50F 00801 từ Nghệ An vào thành phố Hồ Chí Minh chở vượt 27 người so với quy định.
Điều đáng nói, phương tiện đã hết hạn kiểm định từ ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, tức hơn 3 tháng sau khi hết kiểm định, phương tiện vẫn tiếp tục lưu thông.
Đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc số 5 đã tiến hành lập biên bản vi phạm. Qua cái công tác của tổ tuần tra kiểm soát giao thông sáng nay thì đã kiểm tra đối với 20 lượt phương tiện, thì qua đó cũng đã phát hiện hai cái phương tiện có cái hành vi là chở quá số người quy định. Và.
Đặc biệt hơn nữa là cái phương tiện 50F.
Phương tiện hết kiểm định và chở quá số người quy định, cụ thể là 73 người trên 46 người.
Qua cái hành vi này thì chúng tôi cũng sẽ tiến hành lập biên bản về hành vi vi phạm của lái xe và chủ xe.
Đồng thời rằng là yêu cầu chủ phương tiện phải bố trí phương tiện khác đảm bảo điều kiện để vận chuyển hành khách tiếp tục.
vừa được khánh thành vào ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
Sau Tết Nguyên Đán, lượng phương tiện lưu thông tăng đáng kể.
Trong thời gian tổ chức giao thông tạm thời, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức tuần tra lưu động.
Nhắc nhở các phương tiện tham gia giao thông chấp hành đúng các quy định khi lưu thông trên tuyến cao tốc.
Tôi là một người tham gia giao thông, tôi luôn tuân thủ theo các cái biển báo giao thông.
Các làn đường đi đúng làn đường, đi đúng tốc độ để đảm bảo an toàn cho hành khách.
Cục Cảnh sát giao thông có những phương án chỉ đạo thì chúng tôi cũng tổ chức đi tuần tra lưu động.
Và nhắc nhở các người dân chấp hành các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Trong những ngày này, lưu lượng phương tiện giao thông đi lại nhiều.
Cục Cảnh sát Giao thông quản lý trên tuyến cao tốc qua địa phận các tỉnh miền Trung.
Tiếp tục tăng cường quân số, đảm bảo công tác trong tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt tập trung kiểm tra các chuyên đề nồng độ cồn, ma túy, quá tải quá khổ.
Chở quá số người quy định và kiên quyết xử lý các trường hợp tài xế vi phạm.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu lực lượng thanh tra giao thông vận tải.
Phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan kiểm tra, xử lý xe khách bỏ bến, chạy dù.
Trong đó đặc biệt lưu ý tới vi phạm trong hoạt động vận tải hành khách của nhà xe Vân Anh.
Số nốt mà nhà xe này bỏ lên tới gần 40 nốt.
Đáng nói đây không phải là lần đầu tiên nhà xe này bị bến.
Xe phản ứng và cơ quan quản lý nhà nước yêu cầu xử lý.
Vào cuối năm 2022, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội từng có văn bản đề nghị Sở Giao thông Vận tải.
Của tỉnh Thanh Hóa, rà soát các phương tiện không hoạt động kinh doanh vận tải để thu hồi phù hiệu.
Do sở này cấp chạy đến Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì chỉ đạo lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát hoạt động đối với các bãi đỗ xe.
Các địa điểm phát sinh tình trạng đón trả khách, bốc xếp hàng hóa sai quy định.
Các văn phòng đại diện hoạt động sai quy định trên địa bàn quản lý.
Kiên quyết xử lý các vi phạm theo quy định, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, trước, trong và sau Tết Nguyên đán, bên cạnh việc điều tiết phân luồng giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc cũng đã có nhiều việc làm nhân văn ý nghĩa.
Đồng hành cùng với người dân trên hành trình về quê ăn Tết hay trở lại thành phố làm việc.
Và mới đây câu chuyện bà.
Lão dẫn theo hai cháu bé mồ côi cha mẹ bị nhà xe bỏ giữa đường.
Được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi giúp đỡ để về nhà.
Đã được cộng đồng mạng lan tỏa chia sẻ.
Việc làm thiết thực ý nghĩa của những chiến sĩ công an càng thêm ấm áp tình người.
Ngay trong những ngày đầu xuân năm mới.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phát hiện ba bà cháu ngồi bên đường nhiều giờ đồng hồ.
Các cán bộ cảnh sát giao thông đã hỏi thăm.
Và mang đồ ăn đến cho ba bà cháu. Rất là hân hạnh, rất cảm ơn mấy chú ở đây Đồng Tâm đã giúp đỡ cho những mấy người khổ.
Bà Nguyễn Thị Mai, 64 tuổi, thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó bà và hai cháu nội bắt xe từ Bà Rịa Vũng Tàu ra Đà Nẵng để tìm người thân.
Đến nơi thì được biết người thân đã chuyển đi chỗ khác.
Và không liên lạc được nên bà và hai cháu đón xe về lại Vũng Tàu.
Do không có tiền nên đến Quảng Ngãi đã bị nhà xe bỏ giữa đường.
Được biết nhiều năm trước, con trai và con dâu của bà Mai.
Cũng là cha mẹ của hai cháu bị chết khi làm biển và bệnh ung thư.
Trước hoàn cảnh của bà Mai, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đưa ba bà cháu ra tận xe khách mua vé để trở về nhà an toàn.
Tôi chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, của Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Của trưởng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Trong cái dịp trước, trong và sau Tết.
Ngoài công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Góp phần đảm bảo cho bà con nhân dân vui xuân đón Tết.
Còn có những trường hợp mà nhân dân, bà con về quê xa.
Gặp những hoàn cảnh xóa lở trên đường.
Thì phòng cảnh sát giao thông và trực tiếp.
Là cán bộ chiến sĩ chỉ huy của đội cảnh sát giao thông đường bộ.
Sẽ hỗ trợ hết mình.
Về vật chất mà chủ yếu là về cái tinh thần.
Những ngày qua tại các tỉnh miền Trung.
Hàng nghìn người dân lại rời quê vào các tỉnh phía Nam mưu sinh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã lập nhiều chốt tiếp ứng nước và các vật phẩm thiết yếu.
Để bà con đi xe máy sử dụng trong hành trình trở lại nơi làm việc.
Những việc làm tuy nhỏ nhưng mang đậm tính nhân văn.
Lực lượng công an mong muốn góp phần để mỗi người dân.
Bảo đảm sức khỏe, khởi đầu một năm.